Sáng nay, các đơn vị thuộc lực lượng công an đã tổ chức lễ xuất quân chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch Covid-19. Đẩy mạnh đấu tranh với các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Trên mạng Internet. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ ngày 21 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc chiến chống dịch như chống giặc ngày càng cam go, quyết liệt.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng và các tỉnh thành đều đã có những động thái mạnh mẽ, quyết tâm đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, các cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân cũng tiếp tục lên đường chi viện hỗ trợ cho các tỉnh phía Nam.
Thông tin chi tiết về công tác phòng chống dịch COVID-19, mời quý vị cùng cập nhật trong phần tin tức 24 giờ ngay sau đây.
Mở đầu là những số liệu cập nhật về diễn biến dịch COVID-19.
Theo thông tin trên cổng tiêm chủng vaccine COVID-19 cập nhật đến 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Cả nước đã có hơn 16,7 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.540 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc.
Riêng tại Hà Nội, trưa nay ghi nhận thêm 21 ca dương tính, trong đó có 9 ca tại cộng đồng.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã quyết định tiếp tục thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trên địa bàn thành phố đến 8 giờ ngày 26 tháng 8.
Từ 8 giờ ngày 23 tháng 8 đến 8 giờ ngày 26 tháng 8, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tạm dừng mọi hoạt động, người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đó.
Trong thời gian này, thành phố cho phép những người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa thuộc các đơn vị cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ được giao hàng cho các hộ gia đình có nhu cầu.
Với điều kiện hàng hóa là lương thực, thực phẩm, hàng thiết yếu từ các đơn vị được phép hoạt động.
Các shipper phải được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 định kỳ 3 ngày một lần, bảo đảm nghiêm các quy định phòng chống dịch, có thẻ nhận diện tham gia giao thông do công an thành phố cấp.
Sở Y tế sẽ có kế hoạch xét nghiệm COVID-19 phù hợp với từng khu vực và Sở Công Thương sẽ tiếp tục tổ chức thực hiện các phương án để bảo đảm lương thực, thực phẩm cho người dân.
Không để các loại tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng hoạt động, đặc biệt là trong thời điểm thành phố Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Đây là mục tiêu xuyên suốt của công an thành phố.
Kể từ thời điểm dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp. Vừa qua, nhiều vụ phạm tội cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp, buôn lậu với những phương thức thủ đoạn manh động, liều lĩnh gây bức xúc trong dư luận đã bị lực lượng công an các đơn vị công an thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công, dù trong điều kiện phá án gặp rất nhiều khó khăn do dịch bệnh.
Đem theo đồ nghề là kìm thủy lực và van phá khóa đang chuẩn bị đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản, nhưng đã bị lực lượng công an kịp thời phát hiện bắt giữ.
Nhóm đối tượng này đã ra tay cướp tài sản của người dân đi chợ sớm tại địa bàn huyện Chương Mỹ.
Còn đây là các đối tượng đã thực hiện vụ cướp xe máy của một nữ công nhân vệ sinh gây xôn xao dư luận thời gian vừa qua.
Với các loại hung khí nguy hiểm, dao, kiếm và cả bom xăng, các đối tượng thanh thiếu niên này đã bất chấp lệnh giãn cách xã hội, kéo nhau đi trả thù mâu thuẫn cá nhân.
Với sự vào cuộc khẩn trương nghiêm túc, Công an Hà Nội đã kịp thời ngăn chặn, đấu tranh và trấn áp các nhóm đối tượng tội phạm này.
Lực lượng hình sự công an quận đã có một số biện pháp là lồng ghép vào cái việc mà các chốt tuần tra và các tổ tuần tra của công an quận thì kiểm tra cái việc mà giãn cách.
Người dân đi ra ngoài thì thông qua cái việc đấy thì sẽ lồng ghép vào cái việc kiểm tra các đối tượng mà có dấu hiệu vi phạm về hình sự như mang vũ khí, hung khí đi trên đường.
Hoặc là các đối tượng mà có tiền án hình sự xác định nhân thân rồi là việc mà mục đích ra ngoài thì để kiểm tra và cũng để phòng ngừa đấu tranh những việc gây vụ án nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Hàng nghìn que test COVID không rõ nguồn gốc, khẩu trang bị làm giả nhãn hiệu.
Hơn 1.000 thiết bị y tế là các dụng cụ hỗ trợ máy thở không rõ nguồn gốc xuất xứ cũng đã bị công an huyện Hoài Đức phát hiện, thu giữ.
Thủ đoạn của các đối tượng đều lợi dụng hình thức vận chuyển luồng xanh trong thời điểm các địa phương thực hiện giãn cách xã hội để vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Nhưng thủ đoạn tinh vi này cũng đã bị lực lượng công an Hà Nội kịp thời phát hiện, đấu tranh và ngăn chặn.
hàng nghìn que test covid không rõ nguồn gốc xuất xứ cũng đã bị công an huyện hải đức phát hiện thu giữ
Phòng chống dịch cũng như là thực hiện đấu tranh với tội phạm.
Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm dịch bệnh có diễn biến phức tạp, đặc biệt là khi thành phố Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Các loại tội phạm vẫn lợi dụng hoạt động với nhiều chiêu trò và phương thức thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, Công an thành phố Hà Nội đã chủ động phân công cán bộ chiến sĩ vừa tham gia phòng chống dịch.
Vừa tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý đối tượng, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm. Trước tình hình diễn biến rất phức tạp của dịch bệnh thì là ban chỉ huy công an huyện là có cái thống nhất và chỉ đạo trực tiếp các đội nghiệp vụ công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện và tăng cường các biện pháp nghiệp vụ nắm tình hình.

Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt xóa. Xuất phát từ nhu cầu về việc sử dụng các loại thuốc phòng bệnh, chữa bệnh liên quan đến hô hấp, đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa, chữa trị bệnh COVID-19 tăng cao, các đối tượng đã lợi dụng để thu lợi bất chính. Theo thông tin ban đầu, vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành
quản lý đối tượng đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu.
Hơn 630 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả, 2,5 kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm việc đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không có nguồn gốc xuất xứ.
Tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dư làm chủ.
Thu giữ 800 bộ test nhanh covid mười chín, 460 hộp thuốc tân dược hiệu Sambutan.
Hộp Eferagan và nhiều thuốc tân dược, vitamin, viên sông mũi không có hóa đơn chứng tử.

Đoạt tài sản của người tham gia. Tuy nhiên, vì lợi nhuận nên những đối tượng đứng sau của những sàn huy động vốn trái phép này luôn biến đổi một cách tinh vi.
Để liên tục hoạt động dưới nhiều vỏ bọc nhằm dụ lừa được nhiều người dân.
Tại một tòa trung cư thuộc phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, lúc 6 giờ sáng.
Mươi chiến sĩ công an thành phố Hải Phòng chia thành 7 mũi tấn công, vây gọn và đột kích ổ nhóm.
Chuyên thành lập cái gọi là các sàn giao dịch ngoại hối, forex, tiền ảo.
Tại hiện trường, hai đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thế Dương và Nguyễn Văn Quyền.
Đã bị bắt, gần 100 đối tượng giúp sức đã bị khống chế.
Nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động lừa đảo theo mô hình đa cấp đã bị thu giữ. Các cái dữ liệu mà chúng tôi thu thập được là những cái dữ liệu điện tử. Mà dữ liệu điện tử thì nó tồn tại nếu không thu thập, không có biện pháp, không có cách thức và không có cái sự nhanh chóng thì cái dữ liệu điện tử nó không tồn tại. Sau này truy vết vô cùng khó. Các đối tượng đông, chúng tôi cần phải một cái lực lượng mạnh.
Còn đây là nhóm đối tượng đã lập ra cái gọi là sàn giao dịch vàng ngoại tệ trái phép.
Rforex com chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của người tham gia mà công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp.
Với công an thành phố Hồ Chí Minh đã huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ đồng loạt triển khai.
Tại 11 tỉnh thành phố, triệt phá thành công. Đối tượng khai nhận nhóm này đã tổ chức xây dựng.
Quản trị và điều hành 4 sàn giao dịch vàng, tiền ảo, ngoại tệ trái phép. Các sàn giao dịch này đều được.
Kết nối với ứng dụng MetaTrader 5, phần mềm cho phép mọi người giao dịch trực tuyến trên thị trường.
Ngoại hối, chứng khoán, hàng hóa và rất nhiều thị trường tài chính khác để lôi kéo gần 12.000 người tham gia.
Đến từ 27 quốc gia khác nhau.
Người tổ chức ra cuộc chơi thì người ta sẽ can thiệp vào cái lệnh đánh của người chơi.
Muốn cho ai thắng thì người đấy được thắng, muốn cho ai thua thì người ấy thua.
Đảm bảo để không để đối tượng là kịp thời trốn, thế rồi là chống đối, thế rồi là xóa hết các cái dữ liệu.
Đây là một cái vấn đề hết sức quan trọng.
Theo đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Các sàn giao quyền chọn nhị phân trên không gian mạng, tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Trái phép, lừa đảo chiếm đoạt tài sản người tham gia đã xuất hiện ở hầu hết các tỉnh thành trên cả nước.
Với tổng số tiền giao dịch lên đến cả nghìn tỷ đồng.
Đáng chú ý, các đối tượng trong ổ nhóm đã bị bắt giữ đều khai nhận đã sử dụng kỹ thuật để can thiệp.
Vào hệ thống xử lý lệnh giao dịch, điều khiển các tài khoản của người chơi nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Của các nhà đầu tư tham gia vào các sản giao dịch nêu trên.
Hiện nay có thể nói là hoạt động của các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân nó diễn ra rất là phức tạp.
Và hầu hết ở trên địa bàn toàn quốc đều đã xuất hiện những cái vụ việc mà người dân đến các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là cơ quan công an để tố cáo về việc mình bị chiếm đoạt tài sản.
Thông qua cái việc mà bị kêu gọi thu hút đầu tư vào cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Và có rất nhiều trường hợp thì cái số tiền thiệt hại của người dân lên đến hàng tỷ đồng.
Các sàn giao dịch này lấy tiền của người tham gia sau để trả lãi suất và hoa hồng cho người tham gia trước.
Khi huy động được số tiền đủ lớn, các đối tượng sẽ ngừng chi trả lãi cho người tham gia.
Đồng thời đánh sập hệ thống và bỏ trốn cùng số tiền đã huy động được.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đánh giá.
Các sàn giao dịch và trang thương mại điện tử đã bị lực lượng công an.
Đấu tranh triệt xóa, mặc dù tên gọi khác nhau nhưng đều có đặc điểm chung dễ nhận biết.
Đó là không có địa chỉ trụ sở hay là người đứng đầu cụ thể và cũng không kinh doanh các sản phẩm.
Mà hình thức đầu tư tài chính giao dịch đó là người mua sẽ đưa ra dự đoán xu hướng tăng.
Hoặc là giảm của các loại tài sản như hàng hóa, tiền tệ, các cổ phiếu hay chỉ số.
Tại thời điểm dự đoán, có nghĩa là không kinh doanh các giá trị thực mà lấy cái ảo.
Để dụ lừa nhà đầu tư lấy tài sản thật là tiền để đầu tư cái ảo.
Do đó, tính rủi ro là rất cao.
Mua bán, lên xuống hay xanh đỏ. Đó là các lệnh dự đoán về các cặp tiền điện tử.
Trong cái gọi là sàn ngoại hối Hit Option. 30 giây là thời gian lựa chọn của người tham gia.
Để có cơ hội nhận về 95% tiền đặt cược. Chơi là chắc thắng, nếu không thắng sẽ được trả lại tiền.
Sức hấp dẫn từ lời mời, lãi suất cao khó cưỡng đã thôi thúc hàng nghìn người tham gia.
Nhưng kết quả giờ đây.
Toàn bộ số tiền có nguy cơ mất trắng.
Em tham gia vào 12.000 đô trên sàn, 2-3 tháng đầu vẫn còn lãi đều.
Nhưng mà đến tháng thứ tư thì không đút đất được nữa.
Sau khi bị bắt, nhóm cầm đầu Hit Option đã khai nhận đây chỉ là chiêu trò lừa đảo.
Các đối tượng đã lập ra một website được mô phỏng giống với các sản quốc tế.
Lựa chọn là tăng hoặc giảm là đã có thể tham gia đầu tư.
Thì đây là cái mà chúng ta dễ nhận diện nhất, nó là cái hình thức sàn chọn nhị phân.
Thế các cái sản phẩm mà để lựa chọn.
Họ đặt vào cái lựa chọn tăng hay giảm thì có thể là các loại ngoại hối.
Thông thường là các đối tượng sử dụng là các loại ngoại hối.
Các cái mã chứng khoán hoặc là các cái thậm chí là có cả những cái sản phẩm như là nguyên liệu.
Nông sản như hạt điều, cà phê, vân vân.
Cái thứ ba nữa là đặc điểm chung của các cái sàn này.
Thì họ sử dụng cái mô hình kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Để kêu gọi nhà đầu tư tham gia vào để hưởng hoa hồng.
Chính vì cái việc là kêu gọi sử dụng cái mô hình đa cấp.
Cho nên là cái việc rất nhiều cái người đã tham gia rồi.
Lại tiếp tục lôi kéo rồi kêu gọi người thân trong gia đình hoặc bạn bè tham gia đầu tư.
Với mục đích bản chất để hưởng hoa hồng.
Cho nên là những cái mô hình này thường là phình to rất nhanh.
Theo Thiếu tá Triệu Mạnh Hùng.
His Option đã bị triệt xóa hay quảng cáo cái gọi là công nghệ robot tự động.
Có khả năng đoán đúng các lệnh để tạo ra lợi nhuận từ 15 đến 30% mỗi tháng.
Bản chất là không có thật.
Các đối tượng tự vẽ ra với những lời giới thiệu mỹ miều.
Ứng dụng thuật toán ma trận thông minh, vận hành theo công nghệ blockchain để đánh lừa người chơi.
Thu hút các đối tượng người tham gia mới từ các vùng nông thôn.
Người lớn tuổi, người không biết về công nghệ tài chính.
Chúng còn tạo ra một đội ngũ chim mồi.
Gọi là đội ngũ chuyên gia đọc lệnh, thường xuyên đăng ảnh nhận lãi khủng.
Mua nhà, được xe, ăn chơi sang chảnh thì cũng là những sinh viên nghèo.
Người lao động phổ thông không bằng cấp.
Chúng ta có thể dự báo trong thời gian tới là khi mà các cái kênh đầu tư về mặt tài chính là.
Sẽ tương đối khó khăn do cái ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Thì các đối tượng sẽ tiếp tục hoạt động để lôi kéo nhà đầu tư tham gia.
Vào cái loại hình sàn giao dịch quyền chọn nhị phân này.
Với những cái lời giới thiệu là gì?
Lợi nhuận rất cao, cam kết lợi nhuận hàng năm.
Thậm chí cam kết lợi nhuận đến vài chục phần trăm một năm.
Trả hoa hồng rất cao khi mà kêu gọi được nhà đầu tư tham gia vào.
Và hình thức đầu tư kinh doanh rất dễ dàng.
Chỉ cần chọn tăng hay giảm để lôi kéo, để đánh vào lòng tham.
Lôi kéo nhà đầu tư tham gia vào các giao dịch quyền chọn nhị phân.
Hiện nay, lợi dụng việc giãn cách do dịch bệnh.
Nhiều ứng dụng và website đang chạy quảng cáo để lôi kéo người dân tham gia vào sàn giao dịch.
Quyền chọn nhị phân và giới thiệu là sản phẩm của công nghệ tài chính nước ngoài.
Gắn mác ứng dụng công nghệ blockchain trong cuộc cách mạng 4.0.
Nhằm cố tình làm cho nhà đầu tư lầm tưởng các sàn này đã được cấp phép tại Việt Nam.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an khuyến cáo người dân.
Cần cảnh giác không để bị các đối tượng lôi kéo rụ rỗ.
Bởi dù hoạt động dưới nhiều tên gọi mỹ miều.
Nhưng những trang này sau khi chiếm đoạt tiền của người tham gia.
Thì các đối tượng cầm đầu sẽ nhanh chóng đánh sập sàn đang hoạt động.
Để thành lập sàn mới tương tự nhưng khác tên nhằm lẩn trốn và tiếp tục lừa đảo. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Hoàng Trí xin.
Trong buổi họp báo vừa diễn ra trong chiều nay.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh một lần nữa khẳng định không thực hiện tình trạng khẩn cấp về dịch bệnh.
Khuyến nghị người dân bình tĩnh và sẽ đảm bảo đầy đủ lương thực thực phẩm cho người dân.
Đồng thời siết chặt giãn cách xã hội để thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch kể từ ngày 23 tháng 8 tới.
Theo đó, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm Phạm Đức Hải khẳng định.
Việc ban hành tình trạng khẩn cấp về dịch bệnh phải do Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Vì vậy, Thành phố Hồ Chí Minh đã ra văn bản số 2789 ký ngày 20 tháng 8 và văn bản.
Để quy định rõ hơn về các đối tượng được di chuyển trên địa bàn.
Tạm ngưng hoạt động tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện sau đây: 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn. Đối với quận huyện còn lại thì shipper chỉ hoạt động trong quận. Để đẩy mạnh mục.
đồng thời xây dựng hoạt động tại thành phố vũ lức và các quận huyện sau đây
tám mười hai lò bấp bình tân bình thạnh bình cảnh ấp hồ
Về vấn đề cung ứng lương thực thực phẩm, thành phố cam kết thực hiện 2 triệu gói hỗ trợ và hơn thế nữa, gồm các mặt hàng thiết yếu để đảm bảo một phần dinh dưỡng cho bà con. Thì việc cung ứng.

y tế thành phố cho biết đến ngày hai mươi bốn tháng tám sẽ hoàn thành một trăm năm mươi trạm y tế lưu động để hỗ trợ người f điều trị tại nhà và sau hai mươi bốn tháng tám sẽ có thêm hai trăm năm mươi trạm y tế di động